Thưa quý vị, không chỉ kịp thời phản ánh những vấn đề về an ninh trật tự, đời sống xã hội.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã nhiều lần trực tiếp tham gia truy bắt tội phạm.
Góp phần vào thành tích chung của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Mới đây nhất vào ngày hôm qua, trên đường đi tác nghiệp, nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Cơ quan đại diện phía Nam tại thành phố Hồ Chí Minh đã nhanh trí cùng với người dân vây bắt một đối tượng.
Cướp giật túi xách của du khách người Nhật Bản.
Khoảng 13 giờ 25 phút ngày 9 tháng 3, ekip phóng viên trên đường đến hội nghị công tác xây dựng.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2017 tại trụ sở Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến số 246 đường Võ Văn Tần, quận 3 thì phát hiện hai thanh niên chạy trên xe gắn máy.
Giật giỏ xách của một cô gái. Lái xe chở ekip phóng viên đã nhanh ý dùng xe ép ngã đối tượng.
Và cùng quần chúng bắt được một đối tượng cùng tang vật, tên còn lại đã chạy bộ vào hẻm tẩu thoát.
Trong lúc đó thì mình cũng không nghĩ gì.
Mà mình cũng giống như bao người khác thì thấy cướp giật thì mình ra tay mình ấy thôi.
Mình cũng không nghĩ gì hết.
Chúng tôi dùng phương tiện của đơn vị đang đi công tác để ép đối tượng.
Thì nghe chi hô thì tôi có dí theo.
Truy đuổi hai tên cướp là bỏ lại xe và dí chạy bộ.
Tên cướp thì qua tới phường 4 mới bắt được tên cướp.
Bắt được một tên trong hai tên.
Tài xế và những người dân tham gia truy đuổi cướp đã góp phần cổ vũ tích cực.
Cho phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc, góp phần mang lại bình yên cho xã hội.
Tạo niềm tin cho du khách quốc tế.
Thật sự thì mình thì đi ra đường thì mình rất là bức xúc với những cái chuyện như vậy.
Mình cảm thấy ví dụ như mà mình làm được cái gì để cho xã hội đất nước mình.
Tại vì đây giống như là cái bộ mặt của đất nước.
Hai người khách nước ngoài mà đi qua bên Việt Nam mình đi du lịch.
Mà bị như vậy thì làm ảnh hưởng tới đất nước của mình.
Sau khi hoàn tất các thủ tục, Công an phường 5 quận 3.
Đã trao trả lại tài sản bị cướp cho du khách người Nhật Bản.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục lấy lời khai Trịnh Trần Minh Tuấn.
Tuổi, ngụ quận Nhất, đồng thời truy xét đối tượng còn lại.
Trước đó, vào đầu năm 2017, một chiến sĩ cảnh sát bảo vệ mục tiêu.
Của cơ quan đại diện phía Nam truyền hình Công an Nhân dân.
Cũng đã bắt được một đối tượng cướp giỏ xách của người đi đường.
Khi đối tượng này gây án cạnh cơ quan.